sở công thương tỉnh lạng sơn đã thông báo tiếp tục tạm dừng tiếp nhận phương tiện xe chở hoa quả tươi

thay vì hết ngày hai mươi năm tháng hai như thông báo trước đó

Lạng Sơn sẽ tiếp tục kéo dài hạn tạm thời dừng tiếp nhận đến hết ngày 5 tháng 3, thay vì hết ngày 25 tháng 2 như thông báo trước đó. Phiên sáng nay ngày 23 tháng 2, các doanh nghiệp trong nước tiếp tục điều chỉnh tăng mạnh giá vàng, tiến sát mốc 64 triệu đồng một lượng.
Cụ thể, miếng SJC ở mức 63,1 đến 63,72 triệu đồng một lượng mua vào bán ra, tăng 100.000 đồng một lượng.
Ở cả chiều mua vào và bán ra so với chốt phiên hôm qua, ngày 23 tháng 2.
Ngày 23 tháng 2, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cho biết khoảng 800 lao động tại một công ty.
Có vốn đầu tư Đài Loan Trung Quốc tại đường số 18 khu công nghiệp Sóng Thần 2, thành phố Dĩ An.
Quay trở lại làm việc bình thường sau gần một tuần ngừng việc tập thể.
Trước đó, nguyên nhân xảy ra ngừng việc tập thể liên quan đến tiền phụ cấp sinh hoạt lương cơ bản.
Sáng 23 tháng 2, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai cho biết.
Đợt rét hại kéo dài 3 ngày qua, từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 2 ở Lào Cai đã làm hàng trăm gia súc.
Chủ yếu là trâu bị chết, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Thống kê sơ bộ, toàn tỉnh Lào Cai đã có 140 gia súc các loại bị chết rét.
Trong đó chủ yếu là trâu, số ít còn lại gồm bò, ngựa và dê.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý của nhiều người trong việc ngại ngần đi thăm khám sức khỏe.
Hiện nay, thị trường thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe, quảng cáo có tác dụng giảm cân.
Bổ thận tráng dương, tăng cường sinh lý đang ngày một nở rộ.
Nguy hiểm hơn, theo cảnh báo của Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế.
Nhiều loại thực phẩm chức năng.
Trong đó có chứa chất gây cấm, chứa chất cấm gây hại đến sức khỏe người dùng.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
Bổ thận, tráng dương, tìm lại và duy trì mãnh lực thời trai trẻ.
Anh chính là giấc mơ của em.
Đây chắc hẳn là những điều mà khách hàng mong muốn khi mua những sản phẩm này.
Nhưng mong muốn ấy chưa kịp thành hiện thực đã bị dập tắt.
Tôi cũng vừa đặt loại thực phẩm chức năng này trên mạng.
Với mong muốn đời sống hôn nhân của vợ chồng tôi được cải thiện hơn.
Nhưng khi báo đài đưa tin về việc các loại thực phẩm chức năng tăng cường sinh lý này có chứa chất cấm.
Nên tôi cũng khá là hoang mang, đến giờ vẫn chưa dám sử dụng.
Theo kết quả kiểm nghiệm của Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Hai sản phẩm thực phẩm chức năng trên có chứa chất cấm.
Đồng nghĩa với không được phép lưu hành và không đủ điều kiện sử dụng cho người tiêu dùng.
Hai cái chất cấm mà phát hiện trong hai sản phẩm này thì là đều là thuộc nhóm ức chế PDE.
Là thuộc nhóm điều trị rối loạn cương dương.
Và tùy thuộc vào hàm lượng của cái chất đó trong sản phẩm.
Cũng như là cái mức độ, cái tần suất sử dụng của cái sản phẩm đó.
Thì sẽ gây ra những cái tác hại đối với sức khỏe con người.
Hiện nay hai sản phẩm này vẫn được giao bán trên mạng internet.
Với giá gần 1.300.000 đồng một hộp.
Khi phóng viên liên hệ với doanh nghiệp sản xuất hai sản phẩm này.
Câu trả lời khiến ai cũng phải ngỡ ngàng đến bật ngửa.
Trên thực tế, có rất nhiều loại thực phẩm chức năng bảo vệ sức khỏe.
Được giới thiệu có công dụng giảm cân, cân bằng tiết tố.
Thải độc, bổ thận.
Tráng dương, tăng cường sinh lý khác bị cảnh báo về việc chứa chất cấm.
Cũng như gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dùng.
Khi tư vấn cho khách hàng, các đối tượng thường phóng đại công dụng.
Của các loại thực phẩm chức năng.
Thậm chí nhiều đơn vị tổ chức cá nhân còn trà trộn hàng giả.
Hàng nhái, kém chất lượng để bán cho khách hàng.
Thì tôi đề nghị người tiêu dùng là hoàn toàn tuyệt đối không dùng.
Một là hàng xách tay, hai là các sản phẩm đã bị thu hồi.
Hoặc là bị cấm, không cho phép dùng.
Ba là các sản phẩm giảm cân mà chỉ nói lén lút người nọ truyền tai người kia.
Mà chưa có công bố đăng ký của Cục An toàn thực phẩm và Cục Quản lý Dược.
Thì tuyệt đối không nên dùng.
Theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng cũng như các chuyên gia.
Người tiêu dùng nên lựa chọn các sản phẩm rõ tem mác trên bao bì của sản phẩm.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng nên mua từ những thương hiệu uy tín.
Chất lượng để đảm bảo sức khỏe cũng như tránh việc tiền mất tật mang.